Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã tổ chức triển lãm và lấy ý kiến người dân về dự án.
Đầu tư xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Trong đó hạng mục thay thế lát mới toàn bộ vỉa hè xung quanh khu vực này.
Đã nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đang tổ chức trưng bày lấy ý kiến người dân về dự án.
Đầu tư xây dựng cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Dự án này có hạng mục nâng cấp vỉa hè với đề xuất thay lại đá xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
bằng đá granite hay còn gọi là đá hoa cương Bình Định.
Vỉa hè thuộc các tuyến phố quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm gồm nhiều loại gạch đá khác nhau.
Do nhiều đợt cải tạo, lát đá từ trước nhưng thiếu tính đồng bộ.
Loại vật liệu ở vỉa hè quanh Hồ Hoàn Kiếm hiện vẫn chủ yếu là gạch block và lá xanh.
Bên cạnh những ý kiến đồng tình với dự án bởi lý do cho rằng.
Việc lát mới làm khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Trở nên đồng bộ và sạch đẹp hơn thì có nhiều ý kiến khác.
Vỉa hè quanh hồ vẫn còn khá tốt và việc thay mới sẽ gây lãng phí tiền bạc.
Hiện nay quanh Hồ Gươm ấy thì đủ các loại đá, cho nên nó không đẹp ở cái chỗ ấy.
Nếu như được mà làm được là toàn bộ ấy, thì nó sẽ đẹp hơn.
Mà làm đẹp thì là cái chuyện là chúng tôi rất đồng ý.
Nói chung là rất nhiều sự lãng phí ở cái bờ hồ này.
Cho nên rằng là không cần phải.
Trong thời điểm hiện nay là không nên gọi là lát lại vỉa hè.
Hoa cương thì nó là một loại đá bề mặt khá là trơn.
Và vì như thế, nhất là những ngày trời mưa.
Thì đá hoa cương thì nó thực sự là gây bất tiện cho người đi bộ.
Mình nghĩ là dùng không được hợp lý cho lắm ạ.
Và nếu có thể thì lên thay một mặt đá ở đấy mà nó bề mặt gồ ghề.
Và nó thực sự hợp với cả để đi đường hơn ạ.
Còn theo các chuyên gia, việc thay thế vỉa hè ở Hà Nội.
Nhất là ở khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm.
Di tích quốc gia phải nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi thực hiện.
Để tránh tình trạng hôm nay lát ngày mai đào gây lãng phí.
Vấn đề kinh tế cần thiết chưa là một.
Cái thứ hai nữa, lát đá vỉa hè có thể là đẹp.
Nhưng có thuận tiện cho đi lại không?
Và thứ hai, tôi quan điểm vỉa hè không phải chỉ đẹp.
Cái vỉa hè ấy, nó khác cái nhà, sàn nhà.
Vỉa hè nó là câu chuyện của cuộc sống, của đô thị.
Nó cần bền chắc.
Nó không cần phải là bóng bẩy tinh tươm.
Thực tế, đối với Hồ Hoàn Kiếm, khu vực trung tâm của thủ đô.
Thì việc cải tạo sao cho đồng bộ và sạch đẹp bền vững là điều nên làm.
Tuy nhiên, bài toán đặt ra là việc thay thế toàn bộ vỉa hè khu vực này.
Bằng loại vật liệu mới sẽ rất tốn kém.
Hơn nữa, các loại gạch đá cũ vẫn còn sử dụng tốt.
Thì thành phố cần thận trọng xem xét.
Đây có phải là thời điểm thích hợp để thay thế hay chưa?